Kính chào quý vị và các bạn.
Dự báo trong 3 ngày tới, hiện tượng mưa nhỏ, mưa phùn và nồm ẩm sẽ vẫn còn xảy ra ở Đông Bắc Bộ và chưa có dấu hiệu kết thúc.
Nhiệt độ không tăng và chênh lệch nhiệt độ giữa ngày và đêm cũng không lớn.
Cao nhất ngày mai là 21 hai mươi bốn độ, có nơi cao hơn.
Sau đó sẽ tăng chậm mỗi ngày khoảng 1 đến 2 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Trái lại, thời tiết tại khu vực Tây Bắc Bộ sẽ thuận lợi hơn.
Trạng thái chủ đạo là ít mưa, ngày có nắng.
Nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới phổ biến từ 25 đến 28 độ.
Riêng khu Tây Bắc có thể lên đến mức trên 30 độ.
Cá biệt là tại Mường La, Sơn La có thể lên tới 34 đến 35 độ.
Trong 3 ngày tới tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Thời tiết tiếp tục duy trì trạng thái nhiều mây.
Đêm và sáng có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù rải rác.
Còn tại khu vực các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.
mưa chỉ xảy ra ở diện vài nơi, trưa chiều trời hửng nắng.
Nhiệt độ có thể tăng lên ở ngưỡng.
nhiệt độ có thể tăng lên ở ngưỡng hai mươi sáu hai mươi chín độ trong hai ngày tới
Và đạt mức 30 độ trong ngày 12 tháng 2.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận thời tiết khá ổn định.
Mưa có chăng cũng chỉ xảy ra ở diện vài nơi.
Ngày nắng với cường độ nhẹ.
Với nhiệt độ trưa mai tăng lên ở ngưỡng 28 ba mươi một độ.
Sau đó tăng nhẹ 1 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Tại khu vực Tây Nguyên sẽ chưa có dấu hiệu mưa trái mùa trong 3 ngày tới.
Do đó thời tiết phổ biến ít mưa.
Có chăng chỉ xuất hiện mưa cục bộ với lượng mưa nhỏ không đáng kể.
Vào chiều tối và đêm.
Ban ngày trời có nắng nhiều hơn.
Nhiệt độ ban trưa có thể tăng lên ở ngưỡng 29 ba mươi hai độ trong 3 ngày tiếp theo.
Thời tiết của khu vực Nam Bộ trong 3 ngày tới cũng hầu như không có mưa.
Về chiều tối và đêm có mưa nhỏ cục bộ với lượng không đáng kể.
Ban ngày trời nắng với cường độ khá mạnh.
Với nhiệt độ cao nhất là 31 ba mươi bốn độ.
Riêng một số nơi thuộc miền Đông Nam Bộ có thể sấp xỉ ngưỡng nắng nóng.
Với nhiệt độ ban trưa ở ngưỡng 35 độ.